Triển lãm mỹ thuật SOM 2020 đã được tổ chức tại 29 Hàng Bài, Hoàn Kiếm, Hà Nội với hình thức trực tuyến.
Nhằm lan tỏa tinh thần lạc quan, chiến thắng dịch COVID-19.
Với hơn 50 tác phẩm mỹ thuật, với 6 phong cách nghệ thuật độc lập đa dạng từ chất liệu và tư tưởng.
Nhưng mong muốn chung là được làm nghệ thuật tự do nhất, SOM 2020 đã mang đến những mảng màu tươi sáng.
Giảm bớt những u ám đơn điệu của mùa dịch bệnh và thực sự trở thành một không gian thưởng lãm nghệ thuật đúng chất.
Cho những người yêu hội họa.
Với những nỗ lực đến từ nhóm họa sĩ đã tạo thêm một lý do để lạc quan.
Thêm một nguồn cảm hứng để vượt qua những trở ngại do Covid-19 gây ra.
Ban tổ chức cũng khuyến cáo khán giả đến xem tranh giữ khoảng cách an toàn, đeo khẩu trang và rửa tay sát khuẩn.